Hôm nay ngày 31 tháng 7, tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi tiếp đoàn công tác của Ủy ban Kinh tế Nhật Việt thuộc Liên đoàn các tổ chức kinh tế Nhật Bản Keidanren nhân dịp sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Keidanren là liên đoàn kinh tế lớn nhất Nhật Bản, thành viên gồm 1.340 doanh nghiệp lớn nhất Nhật Bản, 109 hiệp hội công nghiệp toàn quốc và 47 tổ chức kinh tế tầm khu vực và địa phương.
Chào mừng chuyến thăm Việt Nam của đoàn công tác Ủy ban Kinh tế Việt Nhật thuộc Keidanren.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao sự hợp tác và hỗ trợ quý báu của Keidanren với tư cách là tổ chức kinh tế lớn nhất, có ảnh hưởng nhất của Nhật Bản, đồng hành cùng Việt Nam trong việc cải thiện môi trường đầu tư, là cầu nối giúp các doanh nghiệp Nhật Bản đầu tư hơn vào Việt Nam, góp phần đưa quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước phát triển tốt đẹp trên mọi lĩnh vực.
Trên tinh thần này, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị Keidanren tiếp tục phối hợp xúc tiến các doanh nghiệp Nhật Bản đầu tư vào các lĩnh vực ưu tiên tại Việt Nam, đặc biệt là các lĩnh vực Nhật Bản đang hỗ trợ Việt Nam trong chiến lược công nghiệp hóa, trong khuôn khổ hợp tác Việt Nam-Nhật Bản, hướng đến năm 2020, tầm nhìn năm 2030, như nông nghiệp công nghệ cao, chế biến nông thủy sản, điện tử, máy nông nghiệp, bảo vệ môi trường, tiết kiệm năng lượng, dầu khí, sản xuất ô tô và phụ tùng ô tô.
Ông Kuniharu Nakamura, đồng Chủ tịch Ủy ban Kinh tế Nhật Việt, cảm ơn Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã dành thời gian tiếp, đồng thời cho biết đối với doanh nghiệp Nhật Bản thì Việt Nam là thị trường hấp dẫn nhờ có tốc độ tăng trưởng kinh tế cao, dân số đông, tình hình chính trị ổn định và Việt Nam là cửa ngõ sang các nước ASEAN.
Đây là những cơ sở tạo cho Việt Nam ngày càng đóng góp quan trọng trong chuỗi toàn cầu.
Đặc biệt, hợp tác đầu tư giữa hai nước ngày càng phát triển, trong đó đầu tư Nhật Bản vào Việt Nam đạt hơn.